Thu giữ hơn 70 gam ma túy đá. Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt thêm đối tượng Trần Tuấn Vũ, chú huyện Kim Bảng, đang cất giữ gần 240 viên ma túy tổng hợp để giao cho Triệu, đồng thời ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Thành, cùng chú huyện Kim Bảng, thu giữ thêm 230 viên ma túy tổng hợp. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.